Tính cho đến ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã có 6 huyện công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Nghệ An cũng ghi nhận 3 huyện chưa có dịch là Nghĩa Đàn, thị xã Thái Hòa và thị xã Cửa Lò.
Sáu huyện của Nghệ An công bố hết dịch tả lợn châu Phi gồm Thanh Trương, Anh Sơn, Nam Đàn, Quỳ Hợp, Quỳ Châu và huyện Tân Kỳ.
Về tình hình lây lan, trong 20 ngày đầu tháng 7, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã phát hiện thêm 10 ổ dịch.
Với 418 điểm dịch tại các huyện Quế Phong, Đô Lương, Yên Thành, Diễn Châu, Quỳnh Lưu.
Phức tạp nhất là tại Yên Thành và Quỳnh Lưu.
Vì thế các huyện đã công bố hết dịch không được chủ quan, phải thường xuyên theo dõi để kịp thời xử lý bởi dịch vẫn có nguy cơ tái phát.